10 giờ sáng nay, tâm bão Tembin còn cách đảo Palawan, Philippines khoảng 280 km về phía đông đông nam.
Với sức gió mạnh nhất 100 km một giờ, cấp 10, giật tăng cấp 3.
Bão Tembin với sức gió 135 km một giờ, giật cấp 15 được dự báo sẽ hướng vào các tỉnh từ Bà Rịa Vũng Tàu đến Cà Mau.
Trong đó có thành phố Hồ Chí Minh.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho hay, vùng gió mạnh trên cấp 10, giật trên cấp 13.
Có bán kính khoảng 130 km tính từ vùng tâm bão. Cấp độ rủi ro thiên tai của cơn bão được đánh giá cấp 3.
Theo đó, các tỉnh thành ven biển phía Nam từ Bà Rịa Vũng Tàu đến Cà Mau đã khẩn trương triển khai các biện pháp.
Ứng phó với bão Tembin và tổ chức di rời dân.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản khẩn đề nghị Bộ Chỉ huy Quân đội Biên phòng.
Cùng với chính quyền huyện Cần Giờ, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thực hiện phương án đảm bảo an toàn.
Cho người và tàu thuyền đang đánh bắt nuôi trồng thủy sản.
Riêng huyện Cần Giờ phải sẵn sàng sơ tán 4.000 hộ dân xã đảo Thạnh An và các hộ dân có nhà ở đơn sơ tạm bợ ven sông biển.
Đến các địa điểm kiên cố.